Chiều 3 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp ông Ryuji Nishizaki.
Giám đốc điều hành, Chủ tịch Ngân hàng Sumitomo Mitsui khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Sumitomo Mitsui là ngân hàng đang nắm giữ 15% vốn điều lệ tại ngân hàng Exim Bank Việt Nam.
Từng tham gia hỗ trợ về vốn, dịch vụ tài chính cho các doanh nghiệp Nhật Bản và Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng khi Việt Nam được ngân hàng Sumitomo Mitsui lựa chọn là điểm đến trong đầu tư hợp tác kinh doanh.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ gợi ý, từ nay đến năm 2020, Việt Nam xây dựng 700 km đường cao tốc Bắc Nam.
Với nhu cầu vốn khoảng 200.000 tỷ đồng.
Ngân hàng Sumitomo Mitsui cũng như các nhà đầu tư khác trong và ngoài nước có thể tham gia đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Phó Thủ tướng mong muốn với những kinh nghiệm trong lĩnh vực quản lý tài chính.
Ngân hàng này tham gia vào hoạt động tái cơ cấu, xây dựng ngân hàng Exim Bank phát triển vững mạnh trong thời gian tới.
Tham gia vào tiến trình cổ phần hóa, tái cơ cấu các doanh nghiệp nhà nước.
Ông Ryuji Nishisaki cho biết, ngân hàng Sumitomo Mitsui rất quan tâm tới tiến trình tái cơ cấu các tổ chức tín dụng.
Và sẽ tập trung thực hiện tái cơ cấu thành công Exim Bank trong thời gian tới.
Ông cũng đánh giá cao việc Việt Nam phát triển thị trường chứng khoán phái sinh và thị trường trái phiếu.
Để gây dựng kênh huy động vốn hiệu quả, phong phú cho nền kinh tế.
Ngân hàng Sumitomo Mitsui sẵn sàng đưa các công ty con hoạt động trong lĩnh vực chứng khoán tham gia vào thị trường phái sinh tại Việt Nam.